Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa diễn ra buổi diễn tập ứng phó sự cố bức xạ và hạt nhân.
Tham gia buổi diễn tập có các đơn vị chức năng của tỉnh Lâm Đồng và Viện Nghiên cứu Hạt nhân Đà Lạt.
Tình huống giả định tại một cơ sở phế liệu ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tiếp nhận một lô hàng sắt thép phế liệu.
Khi bốc dỡ, nhân viên phát hiện một hình trụ trên có hình hoa thị và dòng chữ Rave.
Sau khi quan sát nghi ngờ đây là bình chứa chất phóng xạ, chủ cơ sở đã điện thoại cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, Ban chỉ huy ứng phó sự cố bức xạ và hạt nhân tỉnh Lâm Đồng và các sở ngành liên quan có mặt hiện trường.
Đồng thời thiết lập vành đai an toàn, cô lập và triển khai biện pháp thu hồi nguồn phóng xạ.
Tiến hành đưa các nạn nhân đi cấp cứu, bảo đảm an toàn cho người ứng cứu và tránh gây ô nhiễm môi trường.